Thưa quý vị, Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ phát hiện Lim Chang Bae, đối tượng truy nã quốc tế người Hàn Quốc.
Đang đóng vai du khách thuê trung cư cao cấp Harmony, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để trốn truy nã.
Cụ thể, trong quá trình kiểm tra lưu trú người nước ngoài tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tổ công tác phối hợp gồm lực lượng của phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Đà.
Nẵng phối hợp công an quận Sơn Trà đã phát hiện tại căn hộ 1706 trung cư Harmony Sơn Trà, Đà Nẵng.
Có đối tượng Lim Chang Bae, sinh năm 1970, quốc tịch Hàn Quốc, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tại đây, qua kiểm tra xác minh ban đầu, các lực lượng phát hiện Lim Chang Bae đang là đối tượng truy nã quốc tế.
Đối tượng này khai nhận khi bị truy nã quốc tế đã đến Việt Nam, sống ở nhiều tỉnh thành và cuối cùng đóng vai du khách.
Thuê một căn hộ trung cư cao cấp ven biển Đà Nẵng để tiếp tục lẩn trốn.
Hiện phòng quản lý xuất nhập cảnh đang phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Lim Trang B theo thẩm quyền.